Và xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân, chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với câu chuyện về đồng bào dân tộc thiểu số của huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La. Mặc dù đất sản xuất rất là ít, thậm chí là còn không có, nhưng họ vẫn có thể làm giàu trên chính mảnh đất mình đang sinh sống. Sau khi dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La hoàn thành, huyện Quỳnh Nhai có diện tích mặt nước hồ thủy điện là hơn 10.000 hecta. Toàn bộ diện tích đất canh tác nông nghiệp bị ngập dưới lòng hồ sông Đà. Việc định hướng giải pháp để chuyển đổi cơ cấu vật nuôi, cây trồng, tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp là việc thực sự khó khăn với huyện Quỳnh Nhai. Sau khi mà có được có cái chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh bền vững thì từ năm 2010 huyện đã bắt đầu tranh thủ cái nguồn lực được vốn sự nghiệp được giao từ chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo thì đã tổ chức thực hiện mô hình nuôi cá lồng trên lòng hồ sông Đà.
Thế và cũng ngay thời điểm này thì.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, rồi là tỉnh Sơn La thì cũng đã kịp thời hỗ trợ tổ chức thả cá giống trên lòng hồ để đảm bảo an sinh xã hội.
Trường Bằng là xã vùng 2 của huyện Quỳnh Nhai, có trên 6.000 nhân khẩu, diện tích đất nông nghiệp rất chật hẹp.
Vào thời điểm cách đây gần 10 năm, cấp ủy chính quyền huyện Quỳnh Nhai rất lo lắng, trăn trở, làm thế nào để có tư liệu đất sản xuất cho người dân tại bản tái định cư.
Tuy nhiên khi lòng hồ hình thành, sản lượng thủy sản phát triển nhanh từ việc tỉnh, huyện tập trung đầu tư thả cá giống để bảo đảm tạo sinh kế cho người dân.
Đến việc định hướng các mô hình nuôi trồng thủy sản, thì bài toán đất sản xuất đã được tháo gỡ hoàn toàn.
Bản Pom Sinh có 64 hộ dân thì có đến hơn 30 hộ cuộc sống gắn liền với lòng hồ. Thu nhập của bà con tương đối cao.
Nhà anh Lò Văn Đi là một trong những hộ dân của bản Pom Sinh, định cư tại đây từ năm 2000.
Ban đầu không có đất để sản xuất nông nghiệp, gia đình anh đã rất chật vật, khó khăn trong việc tìm kế sinh nhai tại nơi ở mới.
Trong suy nghĩ của anh cũng như bà con bản Pom Sinh thì vẫn phải có đất sản xuất thì mới sinh sống được.
trong suy nghĩ của anh cũng như bà con bản pom sinh thì vẫn phải có đất sản xuất thì mới sinh sống được
Là hộ gia đình đầu tiên mạnh dạn thực hiện nuôi cá lồng trên hồ thủy điện.
Với số lượng 9 lồng cá, dưới bàn tay cần cù chịu khó, anh Đi đã có thu nhập ổn định sau mỗi vụ cá trong năm.
Ngôi nhà mới khang trang của cả gia đình được dựng lên trong niềm vui của cả nhà.
Những kết quả từ việc nuôi cá lồng của gia đình anh đã tạo động lực cho các hộ dân trong bản Pom Sinh làm theo.
Nhận thấy nuôi cá lồng đang ngày một hiệu quả, cho thu nhập ổn định quanh năm.
Gia đình anh Lò Văn Tiếp là một trong những hộ dân của bản Pom Sinh đã bắt đầu chuyển sang nuôi cá lồng từ cuối năm 2000.
Từ năm nay mới bắt đầu cho thu hoạch, nhưng anh Tiếp rất hy vọng vào mô hình kinh tế mà gia đình đang làm.
từ năm nay mới bắt đầu chuyển sang nuôi cá lồng từ cuối năm
Thì hầu như nhà nào cũng nuôi cá lồng từ 5-6 ô trở lên, thì thấy trong bản cũng khá khá lên một chút. Hầu hết các hộ dân khi đến bản Pom Sinh để định cư sinh sống, ban đầu đều đi đánh bắt tôm cá trên sông.
Mang bán ra chợ cho người dân, thu nhập cũng tạm ổn.
Nhưng về sau do nguồn thủy sản trên sông ngày một ít đi, người dân rất trăn trở và lo lắng cho cuộc sống mưu sinh hàng ngày.
Yếu nuôi các loại cá có giá trị như chấm đen, cá tầm, riêu hồng. Nuôi cá không vất vả như làm nương.
Thu nhập lại ổn định nên bà con trong bản rất phấn khởi.
Hầu hết người dân của bản Pom Sinh đều nuôi cá lồng, mỗi nhà trung bình cũng có ít nhất từ 5 đến 7 lồng cá.

nếu nuôi cá có giá trị như chấm đen cá tầm riêu hồng nuôi cá không vứt vào như làm nương thu nhập lại ổn định nên bà con trong bản pom sinh đều nuôi cá
Lồng đã mang lại nhiều sự đổi thay trong cuộc sống tại nơi ở mới cho người dân. Từ việc nhận thức trong suy nghĩ đã làm thay đổi thói quen canh tác lạc hậu của bà con, tạo ra động lực để người dân tiếp tục tìm tòi, đầu tư và từng bước đi lên xóa đói giảm nghèo.
Hiện nay tổng số hợp tác xã nuôi trồng thủy sản trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai là 46 hợp tác xã với gần 7.000 lồng cá.
Sản lượng vừa khai thác tự nhiên và sản lượng nuôi trong năm 2018 khoảng 3 tấn.
Các hộ dân của 7 xã dọc theo lòng hồ sông Đà như Cà Nàng, Mường Chiên, Pá Ma Pha Khinh.
Triềng Ơn, Mường Sại, Nậm Ét, thì đa phần đời sống của các hộ dân đều gắn liền với lòng hồ sông Đà thông qua việc khai thác, đánh bắt, nuôi trồng thủy sản.
Đây là cơ hội mà trong thời gian vừa qua, huyện đã thực hiện được tái cơ cấu ngành sản xuất nông nghiệp, chuyển gần như toàn bộ việc trồng cây hàng năm cũng như cây lâu năm của các hộ thuộc 7 xã sang khai thác đánh bắt và nuôi trồng thủy sản.
Và cũng từ kết quả này đã giúp cho huyện Quỳnh Nhai thực hiện giải quyết được rất nhiều vấn đề.
Trong đó đặc biệt nhất đã giải được bài toán áp lực.
Theo quan niệm cũ, tư liệu sản xuất phải là đất, nhưng đến thời điểm hiện nay cho thấy mặt nước cũng là một trong những tư liệu sản xuất mà người dân có trong tay để bảo đảm việc phát triển sản xuất, ổn định đời sống và nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Ngoài cái việc giải được bài toán về đáp ứng được đất sản xuất ra thì huyện còn có một cái việc nữa giúp cho huyện rất là hiệu quả, đó là hạn chế được tình trạng đơn thư kiến nghị của bà con.